Ngày 1 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương xác nhận tay và chân người bị đốt được tìm thấy.
Tại khu tái định cư bỏ hoang ở phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên là của cùng một người.
Qua quá trình lấy mẫu xét nghiệm ADN, đơn vị nghiệp vụ đã lấy mẫu chung của cả phần tay.
Và chân nạn nhân bị đốt cháy.
Theo đó, nạn nhân được xác định là nam giới, chiều cao khoảng 1m68 đến 1m70.
Thời gian tử vong từ khoảng ngày 10 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5.
Sau 8 ngày phát đi thông báo truy tìm danh tính nạn nhân, đến nay Công an tỉnh Bình Dương.
Nhận được 40 tin báo của người dân có người thân mất liên lạc.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra xác định những người mất tích như tin báo đều vẫn còn sống.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương kêu gọi người dân báo tin người thân mất liên lạc.
Để nhanh chóng xác minh, xác định lai lịch của nạn nhân.
Công an tỉnh Bình Dương đang tích cực phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.